Xứ này thì đó là điều bình thường.
Thuộc. Coi như hậu Pháp nó thì còn nguyên, cái hậu Mỹ đó là dỡ hết rồi, cái chắc lại, cái đậy lại.
Cái toán cư qua bên Ngọc Thành á. Cái xa mà Hòa Bình rồi mới về trở lại, mới xây dựng lên trở lại. Tôi ra cái nhà này đó thì làm đây đó là toàn bằng gỗ hết. Bàn ghế tới vật dụng trong nhà.
Cũng là bằng gỗ hết. Vâng. Ở trên này là có một cái rầm này, cái rầm này thì có tác dụng gì hả bác? Còn cái rầm này hồi trước là lồm đó là để mình dựa lúa, để.
Coi như làm tới mùa lúa.
Cái chắc ở đây nó để coi như đựng lúa.
Trên nó để mình chứ không để là chỗ thấp lụt nó sẽ lấp. Nước lụt ở trên nó cũng có. Vâng. Thế khi nào mà nước lụt lên thì mình phải làm sao? Thì mình cũng lên mình ở luôn.
Trên này nữa là khi có gió thì ta đóng lại.
Thật thú vị khi được trải nghiệm.
Cuộc sống trong một ngôi nhà cổ.
Những kiến trúc gỗ xa xưa.
Đã làm nên vẻ đẹp cổ kính cho Hội An.
Trở nên hài hòa, sinh động.
Khi kết hợp với nghệ thuật trang trí.
và chạm khắc điêu luyện.
Có thể thấy rất rõ.
Nghệ thuật trang trí nội thất nhà rường.
Là sự tổng hợp giữa điêu khắc và kiến trúc.
Nhuần nhuyễn đến mức.
Đôi khi người xem.
Không thể phân định đâu là.
Điêu khắc, đâu là kiến trúc.
Vị trí các chi tiết được bố trí.
Hài hòa và hợp lý.
Từ Kèo, Vì, Xiên, Chính.
Cho tới đầu hồi, vách, cột.
Đều được chạm trổ.
Rất tinh vi.
Quả là tuyệt vời khi được đắm mình.
Trong không gian nhà cổ.
Nghe hơi thở thời gian trên từng vân gỗ.
Dẫu là những đề tài.
Đậm tính triết học hay gặp nơi thờ tự.
Như bắt bửu.
Hay những tích xưa như cá hóa rồng.
Lý Ngư Vọng Nguyệt.
Tam Dương Khai Thái.
Ngũ Phước Lâm Môn.
Nhưng khi đem kết hợp điêu khắc trên không gian nhà ở.
Lại trở nên gần gũi.
Và đầy sinh khí.
Những dụng cụ tiện nghi sinh hoạt gia đình.
Như tủ chè.
Bộ đồ trà.
Đến những bức phù điêu.
Tượng gỗ trong ngôi nhà này.
Cũng do chính các chủ nhân tạo tác, công phu và tinh tế.
cũng do chính các chủ nhân tạo tác cho chúng ta
Schon viel. Nein. Die ist gut. Das muss man erhalten vor allen Dingen.
Khách du lịch đến Kim Bồng hiện nay.
Không vào làng bằng con đường bê tông liên xã.
Mà thường đi bằng đường thủy.
Bãi sông ven làng này.
Cũng chính là nơi đóng thuyền.
Của làng.

Từ lâu, Kim Bồng không chỉ nổi tiếng.
Về nghề dựng nhà rường.
Mà còn nổi tiếng với nghề đóng thuyền.
Trong bức bản đồ thời chúa Nguyễn.
Vẽ vào thế kỷ thứ 17.
Có ghi chú nơi này là Chu Tượng.
Nghĩa là nơi của các thợ đóng thuyền.
Các hiệp thợ kim bồng.
Thường đóng trại tại các bãi sông.
Hoặc đi đến các vùng biển.
Để đóng ghe, tàu thuê.
Từ nhiều thế kỷ trước.
Những người thợ kim bồng.
Đã biết kế thừa kỹ thuật đóng thuyền.
Của người Chăm.
Và học hỏi kỹ thuật đóng tàu.
Của các tàu nước ngoài.
Qua lại cảng Hội An.
Để làm nên một cái tên.
Trong Bình Nam Đồ của chúa Nguyễn.
Sản phẩm tàu thuyền của Kim Bồng.
Ngoài việc nổi tiếng.
Về bền, chắc, đẹp.
Thì còn rất được ưa chuộng.
Bởi những người thợ kim bồng.
Có những bí quyết riêng.
Trong kỹ thuật lắp máy.
Làm cho con tàu vận hành nhanh, êm và an toàn.
Nghề đóng thuyền ở Kim Bồng ngày nay.
Không còn phát triển như xưa nữa.
Nhưng những người thợ đóng thuyền.
Vẫn giữ nguyên các tục xưa lệ cổ.
Như tục vẽ mắt thuyền.
Tục cúng khi làm lễ phạt mộc.
Giáp Ghim, Hạ Thủy.
Du khách đến Kim Bồng.
Không chỉ tìm hiểu về kỹ thuật đóng tàu.
Mà còn hiểu thêm.
Về văn hóa, tín ngưỡng của người dân xứ Quảng.
Đến Kim Bồng vào bất cứ giờ nào.
Từ sáng đến chiều.
Cũng nghe râm ran tiếng búa.
Không như những người thợ dựng nhà.
Hay đóng thuyền.
Phải khăn gói đi xa.
Cánh thợ chạm khắc làm việc ngay tại làng.
Vài năm nay.
Làng Kim Bồng kết hợp việc sản xuất đồ gỗ mỹ nghệ.
Với làm du lịch.
Du khách đến Hội An.
Rất thích thú với tour tham quan làng mộc.
Khi được tận mắt chứng kiến công việc.
Tạo ra những tác phẩm nghệ thuật từ gỗ.
Không khó khăn lắm khi tìm gặp anh Huỳnh Sướng.
Con trai ông Huỳnh Ri.
Cũng là một nghệ nhân xuất sắc của làng.
Những tác phẩm điêu khắc gỗ của anh Sướng.
Có một vẻ riêng rất lạ.
Dường như người nghệ sĩ chỉ dùng nhát đục.
Khảy đi chút thừa thãi của mảnh gỗ.
Là đã hiện ra tác phẩm.
Những chi tiết.
Đẹp tự nhiên được giữ lại.
Kết hợp hài hòa với phần tạo tác.
Làm cho tác phẩm trở nên vô cùng sinh động.
Kích thích trí tưởng tượng của người xem.
Với tác phẩm này.
Cái tổng thể là một trái bầu.
Mình lấy ý nghĩa từ một bọc Âu Cơ.
Trăm trứng nở trăm con.
Và trên cái quả bầu đó.
Được khắc 1.000 con rồng tre.
Thì ngành trồng tre.
Biểu hiện cho ngàn năm Thăng Long.
Cái trên cùng là cái chuồng một cột.
Là biểu tượng của.
Hà Nội.
Cái đây là cái Khê Viên Cát.
Là cái Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Cái cổng của Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Và bên này là cái đền Ngọc Sơn và tháp Rùa.
Cầu Thê Húc.
Tác phẩm này là Nghìn con rồng tre.
Tại vì lúc đầu mà.
Nếu như là làm rồng vảy.
Thì đã quá nhỏ rồi.
Nhưng mà nếu như những cái vảy li ti.
Nữa thì nhìn không ra vẫn rối.
Hơn nữa hắn không mang dáng dấp của Việt.
Bởi vì có lẫn lộn rồi thời nhà Lý, nhà Trần cái này.
Nọ. Nên cuối cùng mình muốn đưa vào cái mộc mạc.
Của dân gian, của vùng quê sông nước.
Của Việt Nam mình và cái cây tre.
Gắn liền với cái cuộc sống đời thường.
Cho nên cái tác phẩm này cũng vừa rất là mộc mạc.
Cho nên mình mới đưa toàn bộ.
Nghìn con rồng tre vào.
Trong tác phẩm này.
Cùng với cha mình.
Từ nhiều năm nay.
Anh Huỳnh Sướng đã phá lệ giấu nghề.
Của dòng họ, bỏ công đào tạo.
Cho hàng trăm thanh niên trong làng.
Thạo nghề điêu khắc gỗ để mong.
Giữ lại truyền thống làng nghề. Cũng có nghe danh tiếng của bác Huỳnh Ri á, rồi bố mẹ cho xuống đây học nghề để cũng gọi là cái nối tiếp cái nghề khi xưa của cha ông để lại.
Theo chân du khách đi dạo quanh làng.
Nhìn cái cách khách phương xa.
Dừng chân chiêm ngưỡng những.
Nhát đục điêu luyện của người thợ trẻ.
Hay trầm trồ, thán phục.
Trước món đồ tinh xảo.
Đậm chất thiên nhiên của làng.
Mà lòng bỗng thấy hân hoan.
Di sản tinh thần quý giá nhất của làng nghề.
Là kinh nghiệm truyền đời về.
Tinh hoa nghề mộc sẽ.
Không lo bị mất.
Lớp trẻ hôm nay sẽ giữ.
Được lửa nghề.